Kính chào quý vị và các bạn. Hôm nay ngày đầu tiên của năm 2018, xin chúc quý vị có một năm dồi dào sức khỏe, may mắn và thành đạt. Vâng, kính thưa quý vị, có thể.
Nói là năm 2017 vừa qua là một năm sôi động của lĩnh vực kinh tế, với những sự kiện, những thay đổi về chính sách và cả những bất cập trong quá trình thực hiện đã tạo nên những điểm nhấn trong bức tranh toàn cảnh về kinh tế Việt Nam 2017.
Và trong thời lượng nhất định của chương trình, chúng tôi sẽ cố gắng chuyển tới quý vị những thông tin nổi bật nhất của các lĩnh vực kinh tế trong năm vừa qua.
Một trong những vấn đề nổi bật trong năm 2017 vừa qua là chúng ta đã rất nỗ lực cho việc thích ứng với biến đổi khí hậu. Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự về vấn đề này.
Thiên tai với những diễn biến khó lường đã gây tổn thất nặng nề cho ngành nông nghiệp trong năm hai nghìn.
Cụ thể, những tháng đầu năm, hạn hán, xâm nhập mặn khiến hàng trăm ngàn hecta đất sản xuất của người dân khu vực đồng bằng sông Cửu Long, Nam Trung Bộ và Tây Nguyên bị ảnh hưởng, khiến năng suất cây trồng giảm sút, thậm chí mất trắng.
Trong khi đó ở các tỉnh phía Bắc, mưa bão khiến lũ ống, lũ quét xuất hiện tàn phá nghiêm trọng sản xuất, nhà cửa của người dân, nhiều bản làng bị san vùi.
Tôi khổ quá, nước lũ cuốn đi hết nhà cửa và con cháu. Mưa to nước lũ tràn về, con rể và cháu ngoại không chạy được nên bị cuốn đi rồi.
Cái khó khăn nhất của chúng ta hiện nay là cái.
Công tác dự báo về mưa và dòng chảy, và thứ hai là cái khó khăn về cái tập quán của đồng bào của chúng ta.
Luôn luôn là ở những cái chọn ở những cái vị trí mà nó sát bên nguồn nước, và như vậy thì nó rất xảy ra cái lũ quét.
Kinh nghiệm để ứng phó với thiên tai, đặc biệt là lũ quét và sạt lở đất là cần phải giữ được rừng.
Quy hoạch khu dân cư tại các vùng dễ xảy ra thiên tai dựa trên điều kiện địa chất để đảm bảo an toàn.
Bên cạnh đó, phải có thiết bị đo lượng mưa và thiết bị cảnh báo.
Thông báo cho người dân, với kinh nghiệm của mình, chúng tôi đã cử các chuyên gia sang giúp Việt Nam và sắp tới, chính phủ Nhật vẫn sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong công tác này.
Đối với miền Trung, mưa lũ liên tiếp, đặc biệt là cơn bão số 10, số 12 với sức tàn phá lớn đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản cho khu vực này.
Đây là ngập lụt, đường rất khó khăn và nhà cửa rất là tàn phá rất nhiều.
Ở đây vì nước lụt dâng cao, dân cũng sẽ là trở tay kịp.
Còn tại đồng bằng sông Cửu Long, vùng được cho là tạo ra 40% GDP về nông nghiệp của Việt Nam.
So với cả nước, sản lượng lương thực của vùng chiếm 50%, thủy sản chiếm 70%.
Thế nhưng đồng bằng sông Cửu Long lại được xem là vùng sẽ phải gánh chịu tác động của biến đổi khí hậu với những hiện tượng cực đoan.
Xâm nhập mặn, sạt lở bờ sông, xói mòn bờ biển gây ảnh hưởng trực tiếp đến phát triển sản xuất của vùng.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đến thời điểm này, toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long có 406 khu vực bờ sông, bờ biển bị sạt lở.
Với tổng chiều dài 891 km, trong đó sạt lở nguy hiểm là 17 đoạn.
Tốc độ sạt lở từ 1 tới 20 mét một năm.
Trong đó sạt lở bờ biển nặng nhất là Cà Mau với 109 km, Tiền Giang 77 km, Trà Vinh 74 km.
Và ở bờ sông Tiền, sông Hậu là An Giang 69 km với 51 điểm bị sạt lở. Ngay hồi đó là cái ngoài này nó có con đê chứ nó chặn ngang thì nó đỡ, mà bây giờ từ ngày con đê nó bể rồi là nó vô trong đất liền mình, bà con mình nó thất thoát trời, bây giờ không có nuôi.
Trước các mối đe dọa của biến đổi khí hậu đối với sản xuất, đời sống của người dân.
đặc biệt là tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, một hội nghị lớn nhất từ trước đến nay.
Với sự tham gia của trên 700 đại biểu để tìm giải pháp thích ứng với biến đổi khí hậu đã được tổ chức tại đồng bằng sông Cửu Long.
Biến đổi khí hậu nó sẽ là thường nhật.
Nó là thích ứng với ta. Ta phải đi suốt với nó, không có cách nào khác.
Thì từ đó nó phải rà soát hết khung khổ pháp luật để điều chỉnh thích ứng với tình hình như hiện nay.
Với sự vào cuộc quyết liệt của chính phủ, các bộ ngành, đặc biệt là Bộ Nông nghiệp.
Với những giải pháp cả về trước mắt và lâu dài đã giúp giảm bớt được tác động tiêu cực do biến đổi khí hậu gây ra.
Cơ cấu nông nghiệp tích cực chuyển dịch theo hướng gia tăng giá trị trên một diện tích đất canh tác.
Nhiều mô hình chuyển đổi sản xuất thích ứng với biến đổi khí hậu đã được hình thành, mang lại giá trị kinh tế cao.
Đây là những tiền đề quan trọng để nền nông nghiệp chuyển hướng sang một phương thức mới.
Linh hoạt và hiệu quả, vận hành theo quy luật tự nhiên bền vững.
Thưa quý vị, con người quả là nhỏ bé trước thiên nhiên.
Tuy vậy, là một quốc gia có vị trí địa lý thường xuyên phải hứng chịu bão lũ, thiên tai.
Việt Nam chúng ta cũng đã tích lũy được nhiều kinh nghiệm trong việc thích ứng.
Với sự khắc nghiệt này.
À vâng, đúng như vậy. Và kết quả về xuất khẩu trái cây và nông sản trong năm 2017 vừa qua.
Là một minh chứng thuyết phục nhất cho điều đó. Mời quý vị cùng theo dõi tổng hợp sau đây.
2 tấn chanh leo quả tươi đầu tiên này được công ty cổ phần Nafood xuất khẩu sang các siêu thị.
Của nước Pháp trong tháng 12 vừa qua.
Chanh leo để có thể xuất khẩu phải đạt tiêu chuẩn trọng lượng 12 quả trên 1 kg.
Và phải được trồng, chăm sóc và thu hoạch theo tiêu chuẩn Global Gap.
Tiêu chuẩn xuất khẩu của châu Âu. Trong tập đoàn ấy thì cũng đã xuất rất nhiều hàng đi châu Âu, nhưng về cái hàng quả tươi ấy, thì đây đúng là lô đầu, bởi vì là cái lợi thế là mình sản xuất ngay trên vùng nguyên liệu thì nó mới đáp ứng được là quả tươi.
Hiện nay, công ty cổ phần Nafood Tây Bắc là đơn vị được tỉnh Sơn La cấp phép đầu tư trồng.
Và chế biến chanh leo. Vùng nguyên liệu của công ty hiện nay là trên 500 hectare.
Tập trung chính ở hai huyện Mộc Châu và Thuận Châu với giá bán bình quân 15 đồng một kg.
Trừ chi phí mỗi hectare chanh leo cho thu lãi khoảng 150 triệu.
Việc xuất khẩu chanh leo sang thị trường Pháp mở ra những cơ hội mới cho sản phẩm trái cây đầy tiềm năng này.
Cây chanh leo là một cái cây mà tiềm năng mà có rất nhiều lợi thế có thể phát triển mạnh ở trên Sơn La.
Xuất khẩu được chanh leo thì sẽ kích thích thêm cái việc sản xuất, rồi tổ chức sản xuất, rồi tiêu thụ trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Theo cái định hướng là đến năm 2020 thì phấn đấu có đến 5.000 ha chanh leo để góp phần nâng cao thu nhập trên đơn vị diện tích.
Hiện các mặt hàng rau quả của Việt Nam đã xuất khẩu đến hơn 60 quốc gia, vùng lãnh thổ.
Đây là những tín hiệu lạc quan, nhất là khi các sản phẩm trái cây của Việt Nam khi xuất khẩu sang các nước luôn được người tiêu dùng đón nhận và đánh giá cao.
Thanh long là sản phẩm trái cây thứ ba của Việt Nam được cấp phép xuất khẩu vào Australia sau trái vải thiều và xoài.
Đây là cơ hội rất lớn cho các doanh nghiệp của Việt Nam để xuất khẩu trái cây vào thị trường đầy tiềm năng này.
Bởi hiện giá thanh long tươi bán tại thị trường Australia là 30 đô la Úc trên 1 kg.
Tương đương 540.000 đồng một kg.
Ở Australia, thanh long rất phổ biến. Mọi người rất thích ăn trái thanh long và đều biết loại trái cây này tốt cho họ.
Người Việt Nam rất đáng tin cậy. Trái cây được đảm bảo về chất lượng và không có nhiều hóa chất, mẫu mã đẹp, bắt mắt nên dễ bán.
Hiện nay, Thương vụ Việt Nam tại Australia đang phối hợp với Đại sứ quán, Tổng lãnh sự quán tại Sydney.
để triển khai các hoạt động xúc tiến quảng ba trăm linh đồng
Trái cây Việt Nam tại thị trường này.
Phát huy cái việc mà trái thanh long đi được Úc thì ngay sau đó chúng tôi đã tổ chức phối hợp với ngành ngoại giao là tổ chức Ngày Thanh long Việt Nam tại Úc vào tháng 9.
Ngoài thị trường Úc ra, chúng tôi cũng rất là quan tâm trong năm tới là đặc biệt là cái thị trường châu Âu và Nga.
Thì cái sự thành công của trái chanh leo đi được Pháp, Thụy Sĩ thì ngay trong năm tới chúng tôi sẽ tổ chức một cái chuỗi xúc tiến các sản phẩm rau quả.
Đặc biệt là cái khu vực của vùng Tây Bắc gắn kết với một số cái thương hiệu lớn của trái cây trong Nam để chúng ta xúc tiến vào thị trường châu Âu.
Số liệu thống kê 5 năm qua cho thấy xuất khẩu rau quả tăng bình quân 30% mỗi năm.
Dự báo đến năm 2022, rau hoa củ quả sẽ xuất khẩu được 9 đến 10 tỷ usd.
Trong tương lai, đây sẽ là nhóm hàng chủ lực của đất nước.
Cùng với sự bứt phá về xuất khẩu rau quả, giá trị xuất khẩu thủy sản có mức tăng trưởng mạnh.
Với giá trị xuất khẩu ước tính đạt 8 tỷ usd khi nhiều thị trường xuất khẩu mới được ghi nhận trong năm 2015.
Dự kiến cả năm, tốc độ tăng GDP toàn ngành nông nghiệp đạt khoảng 3%, với kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản ước đạt 35 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,82 tỷ đô la Mỹ so với năm 2000.
Vâng, quả thực đó là những kết quả đáng trân trọng.
Đồng thời cũng là một tín hiệu vui cho lĩnh vực xuất khẩu.
đồng thời cũng là một tín hiệu vui cho lĩnh vực xuất khẩu nông sản trái cây trong năm hai nghìn mười tám và những năm tiếp theo
Còn ngay sau đây thì mời quý vị hãy cùng đến với một nội dung khác.
Cũng có những con số nhưng không phải là kết quả của xuất khẩu hay lợi nhuận.
Song lại ảnh hưởng rất lớn đến quá trình sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Vâng, đó chính là việc Bộ Công Thương đã hủy hơn 600 giấy phép con trong các thủ tục hành chính liên quan đến doanh nghiệp.
Điều này đã tạo động lực không nhỏ cho các doanh nghiệp yên tâm sản xuất kinh doanh. Trước đó, theo thống kê của Phòng Thương mại.
cảm ơn quý vị đã theo dõi
Với hơn 1.000 điều kiện kinh doanh như vậy, trung bình mỗi năm doanh nghiệp sẽ phải bỏ ra 28,3 triệu ngày công với 14.300 tỷ đồng chi phí cho kiểm tra chuyên ngành, gây cản trở rất nhiều, đặc biệt trong việc nhập khẩu. Với rất nhiều các điều kiện kinh doanh hiện hành.
Bộ Công Thương đã triển khai việc cắt bỏ các giấy phép con từ những ngày đầu của nhiệm kỳ chính phủ mới.
Ngày 20 tháng 9 năm 2017, Bộ Công Thương đã có quyết định cắt giảm, đơn giản hóa điều kiện đầu tư kinh doanh.
thuộc lĩnh vực quản lý của nhà nước của bộ công thương giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Theo quyết định này, 675 điều kiện đầu tư kinh doanh được cắt giảm.
Đây là con số lớn chưa từng có trong lịch sử ngành công thương từ trước tới nay.
Cao hơn dự kiến ban.
Đầu 63 điều kiện và chiếm tới 55,5% tổng các điều kiện đầu tư kinh doanh hiện tại.
Trong đó, các giấy phép bãi bỏ liên quan tới khoảng 16 ngành nghề được quy định tại phụ lục 4 Luật Đầu tư 2013.
Như kinh doanh xăng dầu, khí hóa lỏng, hóa chất, rượu, thuốc lá, logistics, kinh doanh dịch vụ, giám định thương mại.
Tôi nghĩ đây là một cái quyết tâm rất đáng được ghi nhận.
Bởi vì gọi là cắt bỏ một cái giấy phép.
Nói thì đơn giản thôi.
Cái kỹ thuật nó không đơn giản.
Giấy phép con thực chất là nó trong đó nó cũng có nhiều mang cái tính quản lý ngành, quản lý nhà nước.
Vậy mình muốn cắt bỏ được nó mà không bị ảnh hưởng đến cái hoạt động quản lý.
Thì đây là một cái nỗ lực rất đáng được ghi nhận.
Tôi cho rằng Bộ Công Thương nó rất quyết tâm để thực hiện được cái việc đó.
Tạo nên một cái niềm tin cho cộng đồng doanh nghiệp là phía cơ quan chính phủ.
Các cái bộ ngành rất là nhận thức rõ cái thủ tục hành chính, cái giấy phép.
Nó là một cái rào cản trước đây đối với doanh nghiệp.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn rất nhiều băn khoăn lo ngại xung quanh vấn đề này.
Bởi hiện thực hóa đề xuất này cần một quyết tâm chứ không chỉ dừng ở việc ban hành.
Để rồi đơn vị cấp dưới không thực hiện hoặc cắt chỗ này lại phình chỗ khác.
Tôi cho rằng cái thứ nhất về mặt số lượng như thế là biểu hiện rất tiến bộ.
Nhưng có hai điểm cần bàn.
Điểm thứ nhất là điểm về mặt chất lượng giấy phép thì rõ ràng phải có cái đội ngũ chuyên nghiệp.
Và phải bàn vào chi tiết từng giấy phép.
Ví dụ như là những giấy phép đặc biệt như là hóa dầu, xăng dầu hay là chất nổ.
Thì rõ ràng là nó phải cần.
Nhưng mà cần đến đâu và mức độ nào.
Do vậy thì vấn đề thứ hai đó là cơ chế để chúng ta thường xuyên điều chỉnh được.
Là giảm bỏ, nâng cao hiệu quả của chính sách giấy phép.
Trong đó có thể là giảm một số số lượng, nâng cấp một số loại.
Và nâng cao cái hiệu quả nói chung, phát huy tác dụng mà đúng với phép.
Nó đáp ứng được yêu cầu chính sách đề ra.
Về phần mình, Bộ Công Thương cho biết.
Đã bắt tay ngay vào đầu nhiệm kỳ của chính phủ mới.
Điều này thể hiện một tư duy xuyên suốt của Bộ hơn một năm qua.
Trong việc tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp.
Vì thế khó xảy ra tình trạng cắt rồi lại mọc các điều kiện kinh doanh.
Một cái tư duy xuyên suốt như vậy thì cũng rất khó có chuyện chúng tôi tự mâu thuẫn với chính mình.
Cắt đi rồi lại tái lập trở lại.
Thì đấy là một lý do.
Cái câu chuyện thứ hai là gì?
Là một trong năm nguyên tắc mà chúng tôi đề ra cho việc cắt giảm.
Cũng như là duy trì các điều kiện kinh doanh.
Là phải tuân thủ các tiêu chí quy định tại điều 7 của Luật Đầu tư.
Và nếu đã có những tiêu chí đó rồi thì từ nay trở đi.
Anh ban hành các điều kiện kinh doanh thì anh phải căn cứ vào các tiêu chí đó.
Thì đấy cũng là một việc mà cản trở việc tái lập trở lại các điều kiện kinh doanh đã bị cắt giảm.
Ngày 8 tháng 12 năm 2017, Bộ Công Thương tiếp tục ban hành thông tư số 28.
Sửa đổi, bổ sung, bãi bỏ một số thông tư trong lĩnh vực kinh doanh xăng dầu.
Kinh doanh dịch vụ và xuất nhập khẩu thuộc phạm vi quản lý nhà nước của.
Bộ Công Thương, cho thấy những nỗ lực không ngừng của Bộ trong việc cải cách.
Thủ tục hành chính, tạo môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi cho doanh nghiệp.
Quý vị và các bạn thân mến, giảm thiểu các thủ tục hành chính là niềm mong mỏi.
Của các doanh nghiệp bấy lâu nay và những thay đổi của Bộ Công Thương vừa qua.
Đã và đang nhận được sự hưởng ứng tích cực của cộng đồng doanh nghiệp và xã hội.
Và cũng nhằm hướng tới một môi trường kinh doanh thông thoáng nhất.
Một số chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa đã ra đời, giúp cho các doanh nghiệp.
Có điều kiện tốt hơn trong hoạt động kinh doanh.
Chính thức có hiệu lực từ hôm nay, mùng 1 tháng 1 năm 2018, Luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đang được cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam hết sức mong chờ, đặt nhiều kỳ vọng.
Sẽ tạo kênh hỗ trợ hiệu quả.
Chiếm đến hơn 97% về số lượng nhưng chiếm chưa đến 40% tổng tài sản.
Trong khi các doanh nghiệp quy mô lớn chiếm chưa đến 3% nhưng nắm giữ đến 60% tổng tài sản.
Của toàn bộ khối doanh nghiệp.
Chỉ qua con số trên đã cho thấy những khó khăn mà các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tại Việt Nam đang gặp phải.
Thời gian qua, chính phủ đã ban hành và cố gắng thực thi nhiều chính sách.
Chương trình hỗ trợ giúp doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tuy nhiên, kết quả hỗ trợ vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu.
Tác động của chính sách, của hành động trợ giúp vẫn chưa thật sự rõ.
Chưa tạo ra những chuyển biến và thay đổi cho nền kinh tế.
Thể khẳng định rằng là cho đến nay thì các cái nguồn lực và sự quan tâm đến hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Của Việt Nam chúng ta là chưa cao.
So sánh với các nước thì chúng ta càng thấy khoảng cách đó là càng lớn.
Do vậy thì là cái diện cũng như là cái tiếp cận của các cái doanh nghiệp nhỏ vừa đến các cái khoản hỗ trợ này là chưa nhiều.
Bài học mà chúng ta nhìn thấy rất là rõ và tôi nghĩ rằng là không phải chỉ riêng cơ quan nhà nước.
Mà kể cả các doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam cũng đều nhìn thấy ở Nhật Bản và Hàn Quốc.
các doanh nghiệp này đã được tiếp cận và hỗ trợ khá là nhiều

các doanh nghiệp nhỏ và vừa đang cố gắng hướng đến mục tiêu đấy
Được Quốc hội thông qua vào tháng 6 năm 2017, Luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Bao gồm 4 chương với 36 điều, bao gồm những hỗ trợ thiết yếu đối với tất cả các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Như hỗ trợ tiếp cận vốn từ các ngân hàng, thuế, thuê mặt bằng sản xuất trong các khu.
Cụm công nghiệp, đào tạo, thông tin, pháp lý, v v.
Có thể nói, đây là luật đầu tiên ở Việt Nam chuyên về vấn đề hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tạo khung pháp lý có hiệu lực cao nhất hiện nay.
Làm căn cứ cho triển khai hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa trên toàn quốc.
Trong đó, nhóm trọng tâm mà luật hướng đến là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Được thành lập trên cơ sở chuyển đổi từ hộ kinh doanh.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa khởi nghiệp sáng tạo.
Và doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia cụm liên kết ngành chuỗi giá trị.
Tôi cho rằng là những doanh nghiệp lớn thì chúng ta không cần hỗ trợ.
Vì tự họ sẽ lớn mạnh, tự họ sẽ giải quyết được tất cả những vấn đề.
Những doanh nghiệp càng nhỏ, càng yếu kém thì chúng ta mới càng cần phải hỗ trợ.
Và đấy nó mới là nền tảng của phát triển doanh nghiệp.
Và giải quyết công ăn việc làm, chính sách an sinh xã hội.
Nó nằm từ những cái tầng lớp thấp nhất trở lên.
Thế nhưng mà hỗ trợ doanh nghiệp thì không thể có nguồn lực.
Không thể nào có nhiều cái chính sách, nhiều cái biện pháp để mà hỗ trợ cách quá rộng rãi.
Nếu như mà trong trường hợp cụ thể của chúng ta thì chỉ nên hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ.
Doanh nghiệp siêu nhỏ và nếu tính thì tính đến hộ kinh doanh.
Cũng là một cái cần hỗ trợ.
Phải làm sao ấy là sửa đổi và cải cách cái luật ngân hàng của chúng ta.
Để theo cái hướng là gì?
Theo cái hướng rằng là ngân hàng phải hiểu doanh nghiệp.
Phải hỗ trợ doanh nghiệp không phải bằng các quy định hành chính.
Cứng nhắc. Ngoài ra thì có thể có những hỗ trợ khác nữa.
Chính là hỗ trợ đào tạo về kiến thức, về năng lực.
Cho các nhà quản trị, các chủ sở hữu của các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cái đó mới là quan trọng.
Mặc dù còn rất.
Nhiều băn khoăn về tính khả thi.
Tuy nhiên, không thể phủ nhận luật đã thể hiện sự thay đổi.
Căn bản quan điểm từ chính phủ quản lý sang chính phủ hỗ trợ.
Kiến tạo, khẳng định sự tham gia của các hiệp hội doanh nghiệp.
Với trách nhiệm cụ thể, thể hiện luật chính sách do nhà nước ban hành.
Nhưng có sự tham dự tích cực của đối tượng chịu sự điều chỉnh.
Nhằm khuyến khích, động viên và có nhiều các chính sách hỗ trợ.
Cho các doanh nghiệp nhỏ vừa phát triển.
Bởi vì cái khối doanh nghiệp nhỏ vừa hiện nay.
Là đóng góp trên 40.
GDP và thu hút trên 50% lực lượng lao động.
Và cái giá trị xuất khẩu là trên 25%.
Với cái vai trò như vậy thì chúng ta có một cái luật hỗ trợ.
Cho doanh nghiệp nhỏ vừa là hết sức cần thiết.
Hiện tại, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã khẩn trương soạn thảo.
Bốn dự thảo nghị định hướng dẫn luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
và hy vọng rằng bước sang năm hai nghìn mười tám
Khi luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa đi vào thực tiễn.
Sẽ góp thêm động lực để thực hiện mục tiêu đến năm hai nghìn ba mươi.
Cả nước có ít nhất 1 triệu doanh nghiệp hoạt động hiệu quả.
Nhằm tạo động lực quan trọng thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Không chỉ hoàn thiện cơ chế tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp trong nước.
Thời gian qua, lĩnh vực đầu tư nước ngoài cũng đã đạt được những kết quả rất khả quan.
Theo kết quả khảo sát do ngân hàng United Overseas Bank của Singapore.
Thực hiện mới đây thì Việt Nam là một trong những điểm đầu tư hấp dẫn nhất châu Á.
Trong bức tranh của kinh tế đất nước, đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI tiếp tục là điểm sáng.
Tạo ra nhiều đóng góp quan trọng cho phát triển sản xuất công nghiệp, xuất khẩu.
Cũng như tăng trưởng chung của cả nền kinh tế trong năm 2017.
Ngay từ những ngày đầu năm, dòng vốn FDI đã tăng mạnh, đặc biệt là nhiều dự án lớn đầu tư mới.
Và điều chỉnh tăng vốn dự án thuộc lĩnh vực chế biến chế tạo.
Đã khiến dòng vốn ngoại đổ vào Việt Nam tăng chóng mặt.
Kết thúc 9 tháng năm 2017, ghi nhận mức tăng cao kỷ lục của dòng vốn FDI.
Tổng vốn đầu tư nước ngoài FDI đăng ký vào Việt Nam đã đạt mức kỷ lục.
Lên tới 25,48 tỷ đô la, tăng 34,3% so với cùng kỳ năm 2016.
Trong đó vốn giải ngân FDI cũng bất ngờ tăng mạnh, đạt 12,5 tỷ đô la, tăng 13,4.
Dòng vốn đầu tư nước ngoài tiếp tục có xu hướng tăng vào cuối năm.
Tính đến hết tháng 11, vốn FDI lại một lần nữa xác lập.
Kỷ lục mới. Tổng vốn đăng ký cấp mới, tăng thêm và góp vốn mua cổ phần.
Của nhà đầu tư nước ngoài là 33,09 tỷ đô la, tăng 82,8% so với cùng kỳ năm 2016.
Với 2.293 dự án mới được cấp giấy chứng nhận đầu tư với tổng vốn đăng ký là 19,8 tỷ đô la.
Dự án đăng ký điều chỉnh vốn đầu tư với tổng vốn đăng ký thêm xấp xỉ 8 tỷ đô la.
Và 4.535 lượt góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài.
Với tổng giá trị góp vốn là 5,29 tỷ đô la.
Ước tính vốn FDI đăng ký năm 2017 có thể đạt 35 tỷ đô la, cao nhất trong 10 năm trở lại đây.
Vốn FDI thực hiện ước đạt 17 tỷ đô la, cao nhất từ trước đến nay. Thành công trong cái việc thu hút đầu tư nước ngoài trong thời gian qua, nói rằng đấy là một trong những nguyên nhân, đó là sự nỗ lực cải cách.
rõ ràng là chủ đầu tư không thể tự đưa ra mức phí cũng như thời gian thu phí khi chưa thông qua các cơ quan chức năng
vậy dựa trên căn cứ nào đặt chạm bot vào tuyến đường độc đạo
Đấy là vấn đề hiện nay.
Vấn đề tăng cường chức năng thẩm định, phương án đầu tư cũng được Thống đốc Ngân hàng Nhà nước đưa ra tại kỳ họp Quốc hội mới đây.
Không phải là hệ thống ngân hàng không cho vay các cái dự án BOT cao tốc giao thông.
Mà hệ thống chúng tôi chỉ đạo các tổ chức tín dụng là phải tăng cường cái chức năng thẩm định về phương án tài chính để đảm bảo hiệu quả và khả thi.
Thứ hai nữa là phải thẩm định cả cái năng lực tài chính của chủ đầu tư để đảm bảo lựa chọn được các nhà đầu tư có năng lực tài chính thực sự.
Tới đây chúng tôi sẽ làm việc với Bộ Giao thông Vận tải để làm rõ các cái vấn đề về vốn đối với hệ thống ngân hàng.
Nhưng với điều kiện là những dự án và những tuyến đường đó mà đảm bảo khả thi về mặt tài chính.
Vừa qua, Quốc hội cũng đã thông qua nghị quyết xây dựng tuyến cao tốc Bắc Nam.
Và việc huy động nguồn lực này cho xây dựng tuyến cao tốc có lẽ vẫn cần hình thức đầu tư chủ yếu là BOT.
Bởi vậy, cũng đã đến lúc cơ quan chức năng mà ở đây là Bộ Giao thông Vận tải cần phải vào cuộc quyết liệt.
Để những quy định minh bạch hơn trong dự án bot đã và đang được triển khai.
Tạo sự minh bạch công khai trong xây dựng phát triển hạ tầng giao thông.
Và chỉ khi nào những dự án BOT đảm bảo hài hòa lợi ích của ba bên, nhà nước, nhà đầu tư và người dân.
Thì khi đó, các dự án BOT mới thật sự phát huy hiệu quả, góp phần vào sự tăng trưởng của nền kinh tế.
Thưa quý vị và các bạn, có một lĩnh vực được người dân hết sức quan tâm bởi nó ảnh hưởng trực tiếp.
Đến tổ ấm của mỗi gia đình. Và trong năm 2017 vừa qua thì lĩnh vực này cũng có nhiều biến động tích cực.
Vâng, đó chính là lĩnh vực bất động sản. Năm qua, nhờ những chuyển biến có lợi từ thị trường tài chính.
Hạ tầng giao thông được đầu tư, nâng cấp đã giúp thị trường bất động sản có sự bứt phá ngoạn mục.
Thanh khoản tốt, trải đều các phân khúc, các dự án mở bán khá thuận lợi, hàng tồn kho tiếp tục giảm.
Bên cạnh đó, dòng vốn đầu tư nước ngoài tiếp tục khởi sắc là những nét chính của bức tranh thị trường bất động sản Việt Nam năm 2017.
Trong năm, giao dịch trên thị trường bất động sản trải đều ở tất cả các phân khúc.
Các giao dịch thành công tập trung chủ yếu phân khúc căn hộ trung cư cao cấp và bình dân.
Lượng giao dịch bất động sản gia tăng giúp lượng hàng tồn kho tiếp tục giảm xuống.
Tính đến ngày 20 tháng 11 năm 2017, tồn kho bất động sản giảm còn hơn 25.700 tỷ đồng.
So với con số 102.800 tỷ đồng trong quý I năm hai nghìn.
Năm 2013, hàng tồn kho đã giảm gần 80%.
So với tháng 12 năm 2016, giá trị bất động sản tồn kho đã giảm 5.300 tỷ đồng, tương đương hơn 17%.
Từ cuối năm 2013 đến nay, thị trường bất động sản đã từng bước hồi phục tích cực.
Đến nay vẫn đang trên đà phát triển ổn định, thể hiện qua một số mặt chủ yếu như sau.
Tính thanh khoản tăng ở hầu hết các phân khúc sản phẩm.
Các giao dịch đã tăng trưởng trở lại và đang duy trì ở mức khá.
Cơ cấu hàng hóa bất động sản từng bước được điều chỉnh hợp lý.
Hướng tới nhu cầu thực và khả năng thanh toán thực của thị trường.
Mặt bằng giá cả ngày càng ổn định, phù hợp hơn với khả năng chi trả của số đông người dân.
Lượng tồn kho bất động sản liên tục giảm.
Lĩnh vực đầu tư bất động sản vẫn là kênh đầu tư hấp dẫn.
Không chỉ thu hút các nhà đầu tư trong nước mà cả các nhà đầu tư nước ngoài.
Từ cuối năm 2013 đến nay, thị trường bất động sản đã từng bước hồi phục tích cực.
Đến nay vẫn đang trên đà phát triển ổn định, thể hiện qua một số mặt chủ yếu như sau.
Tính thanh khoản tăng ở hầu hết các phân khúc sản phẩm.
Các giao dịch tăng trưởng trở lại và duy trì ở mức khá.
Cơ cấu hàng hóa bất động sản từng bước được điều chỉnh hợp lý.
Hướng tới nhu cầu thực và khả năng thanh toán thực của thị trường.
Mặt bằng giá cả ngày càng ổn định, phù hợp hơn với khả năng chi trả của số đông người dân.
Lượng tồn kho bất động sản liên tục giảm.
Lĩnh vực bất động sản vẫn là kênh đầu tư hấp dẫn.
Không chỉ thu hút các nhà đầu tư trong nước mà cả các nhà đầu tư nước ngoài.
Đóng góp cùng với thành công của nền kinh tế về thu hút vốn FDI.
Bất động sản tiếp tục chứng tỏ sức hút mạnh mẽ.
Việc đăng cai sự kiện mang tầm quốc tế APEC 2013.
Không chỉ tạo nên cú hích cho bất động sản Đà Nẵng.
Mà còn làm gia tăng sự chú ý, thiện cảm của dòng vốn nước ngoài đối với bất động sản Việt Nam.
Đặc biệt trong năm 2017, tỷ trọng vốn FDI đầu tư vào bất động sản tp Hcm.
Tăng cao rõ rệt nhờ những ưu thế trong phát triển kinh tế.
Trong 11 tháng đầu năm 2017, vốn đầu tư nước ngoài đăng ký đầu tư.
Vào 24 dự án bất động sản tại thành phố Hồ Chí Minh đã cán mốc 1 tỷ đô la.
Theo đánh giá của các chuyên gia, cùng với sự tham gia ngày càng tăng.
Của dòng vốn đầu tư nước ngoài, các doanh nghiệp nước ngoài.
Thị trường bất động sản Việt Nam nói chung.
Và cụ thể là các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực này.
Sẽ phải vận động thay đổi theo hướng chuyên nghiệp hơn.

và cái mức này gấp hơn hai lần so với cùng kỳ tham gia
Và cái mức này nó gấp hơn 2 lần so với cùng kỳ năm ngoái. Và năm 2017 và 2018 chúng ta sẽ chứng kiến một cái sự xuất hiện, cái xu hướng.
Về toàn cầu hóa đối với bất động sản.
Bao gồm cả hai cái yếu tố là những nhà đầu tư trong nước.
Cái khách hàng trong nước ra mua nhà ở nước ngoài.
Và ngược lại là những nhà đầu tư và những khách hàng ở nước ngoài.
Vào đầu tư và mua nhà tại Việt Nam.
việt nam chúng ta sẽ trở thành một cái thị trường bất động sản
Mà mang tính hội nhập quốc tế rất cao. Trước đây.
Dường như chúng ta nghĩ rằng bất động sản là cái thứ không thể hội nhập.
Thì bây giờ chúng ta sẽ chứng kiến cái làn sóng đó trong vòng 2-3 năm tới.
hai nghìn mười bảy năm thành công của thị trường bất động sản đã khép lại
Dự báo về thị trường bất động sản 2000.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà cho rằng.
Thị trường chưa có các dấu hiệu cực đoan lớn.
Tuy nhiên, để tiếp tục phát triển, cần có những thay đổi về chất.
Đó là tính minh bạch, tính chuyên nghiệp.
Đó là việc nguồn cung phải tiệm cận với lực cầu.
Với khả năng chi trả của người dân.
Bộ Xây dựng cũng đã hoàn thiện đề án phát triển thị trường bất động sản.
Trình Thủ tướng Chính phủ.
Kỳ vọng trong năm mới, đề án sẽ được thông qua và triển khai.
Có những quan điểm, tư duy và giải pháp đổi mới cho công tác quản lý.
Thưa quý vị và các bạn.
Năm 2017 vừa qua, hệ thống ngân hàng Việt Nam cũng đã đạt được.
Những thành quả đáng ghi nhận, đóng góp không nhỏ vào thành tựu kinh tế cả nước.
Và với sự quan tâm, chỉ đạo sát sao của chính phủ.
Cùng với sự quyết liệt của ngân hàng nhà nước.
Sự nỗ lực của các ngân hàng thương mại.
Những kết quả mà hệ thống ngân hàng đạt được.
Đã góp phần cải thiện môi trường kinh doanh Việt Nam.
Đồng thời nâng triển vọng, uy tín hệ thống ngân hàng Việt Nam trên trường quốc tế.
Giữ ổn định mặt bằng lãi suất là một trong những thành công lớn.
Của ngành ngân hàng trong năm vừa qua.
Mặc dù bối cảnh kinh tế có nhiều khó khăn.
Thách thức xuất phát từ trong nước và quốc tế.
Lãi suất cho vay phổ biến của các tổ chức tín dụng khoảng 6 9 một năm.
đối với ngắn hạn và 9 mười một một năm đối với trung và dài hạn.
Lãi suất cho vay ngắn hạn ưu đãi từ 4 đến 5% một năm.
bên cạnh đó quyết định một nghìn bốn trăm hai mươi bốn và một nghìn bốn trăm hai mươi năm được ngân hàng nhà nước ban hành
Về việc điều chỉnh giảm lãi suất có hiệu lực thi hành.
Từ ngày 10 tháng 7 năm 2017 để nỗ lực giảm chi phí hoạt động cho doanh nghiệp.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước đã điều chỉnh giảm 0,25% một năm.
Các mức lãi suất điều hành của ngân hàng nhà nước.
0,5 một năm lãi suất cho vay ngắn hạn tối đa đối với các lĩnh vực ưu tiên.
Các ngân hàng thương mại cũng tích cực triển khai các gói tín dụng ngắn hạn.
Và chung dài hạn đa dạng với lãi suất ưu đãi cho các ngành thiết yếu.
Trong phát triển kinh tế và an sinh xã hội như cho vay nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Nông nghiệp sạch, cho vay ngành cấp nước sạch, đồng hành cùng doanh nghiệp xuất khẩu.
Hợp tác phát triển ngành công nghiệp và công nghiệp hỗ trợ.
Ngân hàng Nhà nước đã điều chỉnh lãi suất, hai loại lãi suất.
Lãi suất điều hành đó giảm.
Và bên cạnh đó, ngân hàng nhà nước.
Yêu cầu các ngân hàng giảm lãi suất cho vay ngắn hạn 0,5%.
Thì cái việc mà giảm lãi suất như thế này, tôi nghĩ rằng hiện tại có rất nhiều những ngân hàng.
Đang cố gắng giảm lãi suất để giúp các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp trong lĩnh vực ưu tiên.
Việc điều hành chính sách phù hợp của ngân hàng nhà nước.
Và nỗ lực của các tổ chức tín dụng trong năm qua.
Đã tạo điều kiện cho các doanh nghiệp phát triển.
thúc đẩy sản xuất, góp phần vào sự tăng trưởng kinh tế.
Nghị quyết 42 và Nghị định 61 được ban hành trong quý 2 năm 2015.
Chính thức khai thông những điểm tắc nghẽn về nợ xấu tồn đọng trong hệ thống ngân hàng nhiều năm qua.
Nghị quyết 42 trao quyền thu giữ và xử lý tài sản.
Đảm bảo của các khoản nợ xấu cho bên được đảm bảo.
Và các tổ chức mua bán xử lý nợ xấu.
Trong khi Nghị định 61 hướng dẫn và quy định về việc thẩm định giá.
và bán đấu giá nợ xấu và tài sản đảm bảo.
Tôi nghĩ rằng là nghị quyết có khá nhiều cái tháo gỡ.
Cho câu chuyện xử lý nợ xấu đã bị vướng mắc trong thời gian vừa qua.
Cái thứ nhất là cho phép được coi như là mua bán nợ xấu dưới cái giá sổ sách.
Tức là chấp nhận có thể là lỗ đối với khoản nợ xấu đó.
Tháo gỡ về cái quyền để nắm giữ tài sản đảm bảo.
Thu giữ tài sản đảm bảo cũng như là phát mại tài sản đảm bảo.
Kể cả trường hợp là bên.
Đi vay.
Thiếu hợp tác.
Sau khi nghị quyết 42 có hiệu lực, công tác thu hồi xử lý nợ xấu.
Của công ty quản lý tài sản của các tổ chức tín dụng VAMC.
Cũng đã có nhiều thuận lợi hơn khi nhiều rào cản trong xử lý nợ xấu được dỡ bỏ.
Nghị quyết này thì giải quyết về mặt căn bản những cái khó khăn vướng mắc.
Mà lâu nay VMC và các tổ chức tín dụng đã triển khai vướng mắc trong thực tế.
Cái đầu tiên là cái mà VMC.
Và tổ chức tín dụng được thực hiện đầy đủ các quyền năng, quyền của chủ nợ.
Cái thứ hai là cái tác động đến cái ý thức của những cái khách hàng vay.
Về cái nghĩa vụ nợ phải trả khi đến hạn.
Nghị quyết có hiệu lực, kỳ vọng các ngân hàng sẽ nhanh chóng giải quyết.
Và thanh lý nợ xấu trong khoảng thời gian 5 năm.
Nhanh chóng quay vòng vốn để tiếp tục đẩy vốn tín dụng ra nền kinh tế.
Cải thiện chất lượng.
Tài sản và lợi nhuận kinh doanh.
Trong năm vừa qua, tổ chức định mức tín nhiệm có uy tín trên thế giới Moody's.
Moody's Investor Service đã nâng triển vọng kinh tế của Việt Nam.
Và xếp hạng 8 ngân hàng thương mại từ ổn định lên tích cực.
Qua đó củng cố lòng tin của các nhà đầu tư nước ngoài.
Và tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Việt Nam cải thiện hệ số tín nhiệm.
Để tiếp cận thuận lợi nguồn vốn với chi phí hợp lý trên thị trường tài chính quốc tế.
Mặc dù còn nhiều khó khăn, thách thức.
Nhưng với những nỗ lực và kết quả tích cực nói trên sẽ là bước đệm vững chắc.
Để ngành ngân hàng hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ của các năm tiếp theo.
Góp phần kiểm soát lạm phát, đảm bảo ổn định kinh tế vĩ mô và hỗ trợ tăng trưởng kinh tế.
Thưa quý vị và các bạn, chúng ta đã điểm lại những dấu ấn quan trọng.
Để tạo nên bức tranh của kinh tế Việt Nam năm 2017.
Và ngay sau đây sẽ là những điểm nhấn quan trọng và ấn tượng nhất.
Khép lại một năm nhiều biến động, song.
Đã đạt được những thành tựu khả quan.
Chắc có lẽ nhiều quý vị khán giả cũng đã đoán được đó là sự kiện gì.
Đó chính là tuần lễ APEC tại Đà Nẵng.
Với việc tổ chức thành công hội nghị cấp cao, hội nghị cấp bộ trưởng.
Và đỉnh cao là hội nghị thượng đỉnh.
Việt Nam đã không chỉ khẳng định sự chủ động của nước chủ nhà.
Mà còn đảm nhiệm thành công vai trò dẫn dắt.
Điều tiết hiệu quả các cuộc đàm phán về kinh tế.
Tôi sẽ thỏa thuận song phương với bất cứ nước nào.
Ở khu vực Ấn Độ Thái Bình Dương.
Nhưng phải bảo đảm tuân thủ thương mại công bằng.
Điều chúng tôi sẽ không làm là bước vào những thỏa thuận rộng lớn.
Để rồi tự trói tay mình, mất đi chủ quyền.
Và không thể thực thi quyền lợi của mình một cách thực tế.
Tuyên bố của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Tại tuần lễ cấp cao APEC.
Thể hiện mong muốn nhìn nhận lại quá trình tự do hóa thương mại.
Và đầu tư của nước Mỹ.
Và nó cũng cho thấy sự trỗi dậy của chủ nghĩa bảo hộ.
Một thách thức của APEC.
Và cũng là thách thức của nước chủ nhà Việt Nam.
APEC đang ở vào một cái thời điểm.
Khá thú vị nhưng đồng thời cũng rất là khó khăn.
Suốt trong những năm qua.
Thì cái tốc độ tăng trưởng trong toàn bộ khu vực APEC.
Thì đang chậm lại.
Cái tốc độ tăng năng suất lao động.
Cũng không đạt như kỳ vọng.
Và đặc biệt là cái chủ nghĩa bảo hộ mậu dịch.
Có cái xu hướng trỗi dậy.
Đang cản trở cho cái tiến trình.
Tiếp tục tự do hóa thương mại và toàn cầu hóa.
Trước tình hình đó, Việt Nam.
Với vai trò là Chủ tịch Diễn đàn Hợp tác Châu Á Thái Bình Dương hai nghìn hai mươi.

Của tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Là tạo động lực mới.
Cùng vun đắp tương lai chung.
Cùng với đó là sáng kiến tăng trưởng bền vững.
Bao trùm và sáng tạo.
Quá trình hội nhập và tự do hóa thương mại.
Cần phải bao trùm hơn.
Có nghĩa là mang lại lợi ích cho tất cả.
Và không để ai lại phía sau.
Và một trong những cái định hướng rất là quan trọng.
Là chúng ta hướng tới một cái sự phát triển bao trùm.
Và muốn phát triển bao trùm.
Thì cái lợi ích.
Của quá trình toàn cầu hóa.
Của quá trình hội nhập.
Nó phải được lan tỏa.
Với sự điều hành của Việt Nam.
Tuần lễ cấp cao APEC tập trung thảo luận.
Các xu thế mới của toàn cầu hóa.
Cách mạng khoa học công nghệ.
Kết nối doanh nghiệp.
Đẩy mạnh hợp tác phát triển kinh tế.
Và hiện thực hóa những tiềm năng.
Về thương mại và đầu tư do APEC mang lại.
Và trên hết, Việt Nam nhấn mạnh.
Chủ đề phát triển bao trùm.
Để giảm thiểu sự mất cân bằng.
Trong phát triển kinh tế.
Chúng ta cần biến câu chuyện.
Thần kỳ kinh tế.
Thành câu chuyện thần kỳ.
Về phát triển bao trùm.
Của khu vực.
Đi đầu thực hiện mục tiêu.
Phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Song song với.
Nghị trình chính thức của tuần lễ cấp cao APEC.
Cuộc đàm phán hiệp định thương mại tự do.
Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Cũng nhận được sự quan tâm của toàn thế giới.
Chỉ trước đó ít tháng.
Khi Mỹ rút khỏi hiệp định này.
Đã có những lo ngại về việc hiệp định này.
Bị hủy bỏ hoàn toàn.
Tuy nhiên, với sự nỗ lực của Việt Nam và Nhật Bản.
Trong vai trò điều phối.
Cuối cùng các bộ trưởng cũng đi đến được một thỏa thuận chung.
Về một hiệp định thương mại tự do.
Với tên gọi mới là CPTPP.
hợp tác apec đã xác nhận
Việt Nam. Tôi nghĩ là chúng ta đã ứng phó các nhà đàm phán.

vẫn đang đáp ứng hiệp định với một con ly
Cần thiết và quan trọng nhất là không đòi hỏi phải đảm.
Phán lại. Bởi vì nếu mà đàm phán lại một cái hiệp định.
với các bộ phóng vật ăn này
Vất vả.
Chưa biết là kết quả đến đâu. Cùng với đó, trong những phiên họp cấp cao khác.
Đại diện 21 nền kinh tế thành viên APEC.
Cũng đã thống nhất được.
Về một tuyên bố cấp cao.
Tâm cùng tiếp tục hành động mạnh mẽ, mãnh liệt hơn để tạo động lực mới cho hợp tác APEC nhằm thúc đẩy tăng trưởng bền vững, sáng tạo và bao trùm, tăng cường liên kết kinh tế khu vực.
Cái điều mà tôi vẫn nhắc lại là chúng ta bây giờ không phải hội nhập, không phải chúng ta chỉ tham gia.
Tham gia tức là có nghĩa là chúng ta đến dự hội nghị thì chúng ta nghe, chúng ta phát biểu.
Nhưng mà bây giờ chúng ta đã trở thành nước là chủ động tích cực, chúng ta dẫn dắt được trong hội nhập quốc tế.
Thì đó là cái mà 2017 chúng ta là cái ấn tượng.
Vượt qua thử thách từ sự khác biệt giữa các thành viên trong thời điểm mang tính bước ngoặt của kỷ nguyên số.
Thử thách từ sự trỗi dậy của chủ nghĩa bảo hộ toàn cầu.
Tuần lễ cấp cao APEC 2017 đã đạt được những kết quả vượt qua mong đợi của đại đa số các quốc gia thành viên.
Và trong đó nổi bật lên sự đóng góp của Việt Nam với sự xử lý linh hoạt, sáng tạo.
Nhưng nhất quán cho mục tiêu tổng thể, mục tiêu hội nhập sâu rộng để phát triển kinh tế bền vững.
Thưa quý vị và các bạn, sự kiện tuần lễ cấp cao APEC tại Việt Nam cũng là sự kiện cuối cùng.
Mà chúng tôi muốn đề cập trong những điểm nhấn kinh tế Việt Nam năm 2000.
Hy vọng với thế và lực mới, năm 2018 chúng ta sẽ gặt hái được nhiều thành tựu hơn nữa.
Trong công cuộc phát triển kinh tế đất nước.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết, để nhường chỗ cho những chương trình đặc sắc khác.
Của truyền hình nhân dân trong ngày đầu của năm 2018.
Một lần nữa, thay mặt những người làm chương trình, xin kính chúc quý vị và các bạn một năm nhiều sức khỏe.
An khang, thịnh vượng. Xin chào và hẹn gặp lại.